Tại phiên họp toàn thể lần thứ 18 của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đã giải trình nhiều vấn đề còn vướng mắc.
Xung quanh việc thực hiện pháp luật về quản lý phí bảo trì nhà trung cư hiện nay.
Mặc dù hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về quản lý, vận hành nhà trung cư đã được ban hành tương đối đầy đủ.
Nhưng thời gian qua, tại một số địa phương mà chủ yếu là tại các đô thị lớn.
Vẫn tồn tại tranh chấp, khiếu nại trong quá trình quản lý, sử dụng nhà trung cư.
Phần lớn các tồn tại tranh chấp có liên quan đến việc sử dụng kinh phí bảo trì nhà trung cư.
Nhiều đại biểu bày tỏ sự băn khoăn với việc thu phí bảo trì một lần trong 20 năm đầu là hợp lý.
Một việc thu một lần cho 20 năm đầu thì đã hợp lý chưa? Mà chúng ta thu một lần cho 20 năm đầu, cái này có tạo gánh nặng cho người dân không? Bởi vì bây giờ nhiều ý kiến cho rằng là cái năm 20 cái 2% này là quá cao, quá cao. Thì chúng ta xem lại và cái cách tính như thế này nó hợp lý chưa?
Và quan điểm của tôi thì tôi cho rằng nên thu khoảng 1,5% vẫn theo cách tính của Bộ trưởng là nó hợp lý hơn.
Vậy đề nghị Bộ trưởng cho biết thì cái quan điểm của Bộ trưởng về vấn đề này như thế nào?
Giải trình về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cũng đề xuất tính lại thời gian thu phí bảo trì cho hợp lý.
Sau khi đánh giá lại thì chúng tôi thấy có mấy vấn đề thế này.
Cái thứ nhất là cái mức thu.